Đối tượng Đặng Quốc Thướng, trú tại xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó, đối tượng Đinh Tường điều khiển xe ô tô chở gỗ lậu đến thôn Đa Năng.
Thì bị lực lượng kiểm lâm cơ động số 2 thuộc hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tưởng đã nhấn ga bỏ chạy và tông vào đuôi xe của lực lượng kiểm lâm đang làm nhiệm vụ.
Xe của Tưởng bị nghiêng xuống bờ ruộng. Sau đó Tưởng đã nhờ đối tượng Đặng Quốc Tướng hô hào người dân và các đối tượng khác.
Đến đe dọa lực lượng kiểm lâm và xả gỗ xuống tẩu tán, đồng thời kéo xe lên khỏi bờ ruộng để Tưởng điều khiển xe chạy trốn.
Còn vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Đoàn, sinh năm 1964, trú ở Cầu Cạn, Niềm Xá, Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Cùng 6 bị can khác về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Nguyễn Văn Đoàn cầm đầu đường dây cá độ bóng đá, quản lý nhiều tài khoản tổng.
Sau đó chia cắt mạng thành các tài khoản đại lý và tài khoản con bạc để giao cho các đối tượng khác cá độ bóng đá trực tiếp với Đoàn.
Hoặc tiếp tục tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 100 con bạc khác tham gia.
Tài liệu ban đầu cơ quan điều tra thu thập được xác định.
Từ tháng 6 năm 2016 đến nay, các đối tượng trong đường dây cá độ do Đoàn cầm đầu đã đặt cược số tiền cá độ lên đến gần 200 tỷ đồng.
Khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Gồm nhiều sổ sách ghi chép, hàng chục điện thoại di động, iPad, laptop, CPU, một xe ô tô, một khẩu súng hơi, hơn 150 triệu đồng.
Một thông tin từ Thanh Hóa, bốn đối tượng gồm Đặng Ngọc Hiếu, Lê Công Trung, Lê Văn Thành.
Và Đặng Ngọc Hiền đều ở xã Quảng Nhân, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an huyện Quảng Sương bắt giữ khi đang có hành vi cưỡng đoạt tài sản của các chủ máy gặt lúa.
Chỉ tính từ tháng 8 năm 2016 đến khi bị bắt, bọn chúng đã thực hiện 5 vụ cưỡng đoạt tài sản với số tiền hơn 5 triệu đồng.
Thủ đoạn hoạt động của bọn chúng là dùng dao kiếm chặn xe đe dọa, yêu cầu đưa máy gặt ra đồng, gặt lúa theo sự chỉ đạo của bọn chúng.
Hàng ngày, Hiếu và đồng bọn ghi lại diện tích lúa đã gặt, sau đó tổng hợp lại và yêu cầu chủ máy gặt trả tiền.
Ngoài ra, tất cả các chủ máy gặt phải đưa máy về nhà Hiếu ăn ở tại chỗ và yêu cầu mỗi người phải nộp 100.000 đồng một ngày, trả cho người nấu ăn 50.000 đồng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua vụ việc vừa xảy ra tại vùng quê ở xã Quảng Nhân, huyện Quảng Xương mà quý khán giả cũng như là chị Thu Thúy vừa xem.
Thì cho thấy lại có thêm một cách thức cưỡng đoạt tài sản của người khác.
Mà hành vi của các đối tượng lại rất manh động và ngang ngược, gây bất bình cho người dân.
Khi mà ở vùng nông thôn thì người nông dân thì rất mong đợi được nhận được cái vụ mùa bội thu từ chính cái vụ lúa của mình, đúng không ạ?
Vâng, và các đối tượng này sớm bị cơ quan công an bắt giữ đã đem lại sự bình yên cho người dân nơi đây.
Và một băng trộm cắp xe máy liên tỉnh cũng vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá.
Sau một thời gian theo dõi, nắm bắt tình hình của phương thức hoạt động của các đối tượng.
Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đã phá thành công chuyên án.
Bắt nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Ngày 10 tháng 10, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt khẩn cấp đối tượng Chu Văn Thành, Nguyễn Trọng Đăng.
Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Văn Long đều trú tại xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Do cần tiền để ăn chơi tiêu xài cá nhân, các đối tượng đã bản nhau lên địa bàn Đà Lạt.
Để trộm cắp xe máy bán kiếm tiền tiêu xài.
Thực hiện ý định trên, khoảng đầu tháng 10 năm 2016, các đối tượng đã đi xe máy lên Đà Lạt.
Chúng đến các địa điểm vắng, phát hiện xe máy không có người trông coi.
Bọn chúng dùng vam phá khóa mở khóa và chạy về địa điểm đã hẹn trước cất giấu.
Và tiếp tục đi tìm xe để trộm cắp.
Xong cháu với Tùng là đi thăm dò địa bàn, với cả thăm bãi dấu xe, xong bắt đầu là cháu với Tùng đi lấy xe và cất vào bãi dấu. Sau khi trộm được xe máy, bọn chúng đã chạy xe về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Mỗi xe bọn chúng bán với giá từ 5 đến 10 triệu đồng.
Thủ đoạn hoạt động của băng nhóm này là lợi dụng trời tối vắng người.
Và xe máy để ở những con hẻm dễ chạy thoát thì một đối tượng đứng cảnh giới.
Đối tượng còn lại ra tay trong tích tắc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 8 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt mang về thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu hồi được 8 xe máy các loại trả lại cho người bị hại.
Và ra lệnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng tạm giam 3 tháng để điều tra mở rộng vụ án.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm cắp xe máy có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Công an thành phố Đà Lạt đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an các phường xã.
Tập trung tuyên truyền phổ biến phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Cảnh báo cho nhân dân phải hết sức cảnh giác với mọi thủ đoạn của tội phạm trộm cắp xe máy.
Khi phát hiện đối tượng phải báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời giải quyết. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây thì liên tiếp những vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra, những vụ cướp trộm cắp tài sản liên tỉnh với nhiều đối tượng tham gia tại một số địa phương và đã được lực lượng công an nhanh chóng điều tra phá án, bắt giữ được các đối tượng gây án, giúp cho người dân yên tâm và ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Và để kịp thời động viên khuyến khích cho lực lượng.
Khen thưởng cho tập thể cá nhân có thành tích, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk.
Vừa khen thưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy của công an huyện Krông Anna.
Về thành tích khám phá chuyên án truy bắt một nhóm chuyên trộm cắp cướp giật tài sản liên tỉnh.
Trong bản tin trước, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa về kết quả khám phá chuyên án của Công an huyện Krông Anna.
Bắt giữ một nhóm bốn anh em ruột ở Buôn Sa, xã Eo Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Và làm rõ 8 vụ trộm cướp xe máy, cướp giật tài sản do các đối tượng trên gây ra trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk, Lâm Đồng và Đắk Nông.
Ghi nhận kết quả trên, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk.
Đã khen thưởng cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy của công an huyện Krông Anna.
Đồng thời động viên các cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân trên địa bàn.
Đội phó đội điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã cùng với đồng đội liên tiếp đấu tranh khám phá nhiều chuyên án.
Bắt giữ nhiều đối tượng nguy hiểm. Với nỗ lực hết mình trong công tác, Đại úy Sơn đã được tặng thưởng.
Nhiều phần thưởng cao quý, đặc biệt năm 2015, đồng chí đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương chiến công hạng ba.
Hơn chục năm làm lính hình sự, đã điều tra khám phá hàng trăm vụ án lớn nhỏ, nhưng đại úy Nguyễn Ngọc Sơn.
Đội phó đội điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vẫn nhớ vụ án cướp của giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 7 tháng 12 năm 2000.
Tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, làm hai người tử vong.
Đây là một trong những vụ án khó nhất mà anh từng tham gia, bởi hung thủ gây án vào đêm tối, rất khó nhận dạng truy bắt đối tượng.
Tuy nhiên, bằng nhiệt huyết tuổi trẻ, kinh nghiệm và các biện pháp nghiệp vụ điều tra đã giúp anh cùng đồng đội khám phá thành công chuyên án.
Đối với tôi thì cái kinh nghiệm của tôi là trước hết là chúng ta hãy đảm bảo đúng các cái quy định của pháp luật.
Và cái tinh thần đấu tranh cũng như là trong việc củng cố tài liệu chứng cứ.
Cũng như là việc khi mà tiếp xúc với các đối tượng chúng ta tìm hiểu rõ tâm lý.
Cũng như là điều kiện hoàn cảnh để chúng ta áp dụng các cái biện pháp cũng như là chiến thuật sao cho phù hợp.
Đam mê điều tra, ngay khi tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Nhân dân, Đại úy Nguyễn Ngọc Sơn đã nộp đơn xin về công tác.
Tại đội trọng án, đội được coi là gai góc nhất của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng trong 3 năm, từ năm 2013 tới năm 2015, Đại úy Nguyễn Ngọc Sơn đã trực tiếp cùng đồng đội đấu tranh với nhiều ổ nhóm đối tượng trên địa bàn trọng điểm.
Điều tra khám phá trên 40 vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Bản thân đồng chí Sơn là một đồng chí chỉ huy đội, là một đồng chí chúng tôi, ban chỉ huy phòng chúng tôi đánh giá là đồng chí rất có trách nhiệm trong công việc.
Năng nổ, trách nhiệm và có trình độ, có được đào tạo cơ bản thì bản thân trong công việc thì đồng chí là đã hoàn thành rất tốt các công việc mà ban chỉ huy phòng giao.
Khi mà đồng chí Sơn được bổ nhiệm làm chỉ huy đội và với chức vụ đội phó thì đồng chí luôn nêu cao cái tinh thần gương mẫu, là một người chỉ huy sẵn sàng.
Luôn là cái đầu tàu gương mẫu để cán bộ chiến sĩ và anh em noi theo.
Không chỉ xuất sắc trong công tác chuyên môn.
Đại úy Nguyễn Ngọc Sơn còn luôn tích cực tham gia các phong trào thi đua.
Sự năng nổ nhiệt huyết của tuổi trẻ đã mang lại cho anh nhiều danh hiệu như nhiều năm liền là chiến sĩ thi đua cơ sở.
Được Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Giám đốc Công an thành phố tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Được vinh danh là một trong 10 gương mặt thanh niên công an tiêu biểu của thủ đô năm 2000.
Với cái sự chỉ đạo của các đồng chí.
Trong ban giám đốc cũng như là đồng chí chỉ huy phòng.
Như sự đoàn kết và những cái tính toán kỹ lưỡng.
Những phương án cũng như là cách tổ chức điều tra.
Thì chúng tôi quyết tâm và đạt được luôn luôn là truy bắt thành công được đối tượng.
Trong mỗi vụ án, dù lớn hay nhỏ, có khi mất vài ngày hay vài tháng để theo dõi đối tượng.
Nhưng Đại úy Nguyễn Ngọc Sơn vẫn luôn kiên trì đấu tranh tới cùng với tội phạm.
Và sau mỗi vụ án, ngọn lửa đam mê với công việc lại càng thôi thúc anh quyết tâm cùng với đồng đội.
Tình nguyện, xung kích, xả thân trên trận tuyến giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chương trình tiếp tục với các tin tức khác.
Vào sáng qua ngày 12 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện Nghị định 38 NDCP.
Về bảo vệ dân phố từ năm 2006 đến năm 2009.
Trong 10 năm qua, lực lượng bảo vệ dân phố trên địa bàn thành phố thường xuyên tổ chức tuần tra ngày đêm để nắm bắt tình hình.
Kịp thời phát hiện các vụ việc xảy ra trên địa bàn, phát hiện 44.737 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Giải quyết 47.254 vụ việc vi phạm hành chính, tham gia hòa giải 30.456 các vụ mâu thuẫn tranh chấp trong nội bộ nhân dân.
Không để diễn biến phức tạp, phối hợp với lực lượng công an giải quyết 101.628 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Tham gia hỗ trợ bắt giữ 6.401 đối tượng phạm tội.
Trong thời gian tới, các tổ bảo vệ dân phố tiếp tục xây dựng lực lượng vững mạnh, làm nòng cốt trong công tác giữ gìn an ninh trật tự ở từng khu phố.
Tạo sự đồng thuận và trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân đối với công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân vững chắc, tiếp tục thực hiện có hiệu quả phong trào học tập.
Làm theo 6 điều Bác Hồ dạy trong lực lượng bảo vệ dân phố, đảm bảo yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố trao tặng bằng khen cho 33 tập thể, 48 cá nhân và tặng giấy khen Công an thành phố cho 36 tập thể, 64 cá nhân.
đã có thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ dân phố trên địa bàn thành phố hồ chí minh giai đoạn năm hai nghìn mười sáu hai nghìn sáu hai nghìn mười sáu
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Bệnh tay chân miệng và sốt xuất huyết ở thành phố Đà Nẵng có chiều hướng gia tăng trở lại trong mùa mưa bão này.
Địa phương đang triển khai các biện pháp nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Từ đầu tháng 9 đến nay, bệnh sốt xuất huyết có chiều hướng gia tăng trở lại tại thành phố Đà Nẵng với khoảng 300 ca mắc mới, tăng gần gấp đôi so với những tháng trước đó.
Như vậy, đến thời điểm này, Đà Nẵng ghi nhận gần 2.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng cao so với cùng kỳ năm ngoái nhưng vẫn ổn định.
Cùng với sốt xuất huyết, bệnh tay chân miệng cũng đang gia tăng tại Đà Nẵng với hơn 1.300 ca mắc từ đầu năm đến nay.
Hiện đang là mùa mưa bão, nguy cơ dịch bệnh tiếp tục tăng cao trong thời gian tới.
Ngành y tế đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo cùng các chính quyền địa phương tăng cường công tác giám sát.
Vệ sinh môi trường và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc chủ động phòng chống dịch bệnh, không để lây lan trong cộng đồng.
Thưa quý vị, đã từ lâu thì việc thiếu sân chơi cho trẻ em hoặc có nhưng vẫn chưa thực sự đáp ứng được nhu cầu hiện nay không còn là vấn đề mới tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, đối với trẻ em miền núi thì thực trạng này còn đáng báo động hơn rất nhiều.
Và cũng chính từ nguyên nhân này, việc thiếu sân chơi đã khiến cho các em tự do vui chơi ở những khu vực nguy hiểm.
Và từ đây đã khiến cho hàng chục vụ tai nạn thương tâm xảy ra, cướp đi sinh mạng của nhiều em nhỏ.
Phóng sự do nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện tại địa bàn huyện Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Mặc dù đã hơn một năm trôi qua, nhưng mỗi lần nhắc lại, gia đình anh Hờ A Su ở bản Màng Mù B, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Vẫn không khỏi đau khổ và ân hận về cái chết của đứa con đầu lòng.
Chỉ vì không có điểm vui chơi mà con anh chị cùng đám bạn.
Ra con suối gần nhà để nô đùa và điều không may đã xảy ra.
Ở trên này, con chúng tôi ngoài việc tự chơi với nhau thì cũng không có chỗ để chơi.
Cùng với đó gia đình lại không có điều kiện để chăm lo cho các cháu.
Nên đứa con đầu lòng của tôi đã tử vong do đuối nước.
Tôi rất hối hận vì đã không quan tâm đến con cái mình.
Cách nhà anh Su không xa, gia đình anh Hờ A Trừ ở cùng bản cũng chung hoàn cảnh tương tự.
Chỉ vì mải làm ăn, không quan tâm đến con cái.
Để các cháu rủ nhau xuống suối để chơi và xảy ra tai nạn.
Phải gần một năm sau, thi thể của cháu Hờ Thị Tàng, đứa con thứ hai của anh chị mới được tìm thấy.
Tôi thấy rất buồn và mong sao những cặp vợ chồng giống như tôi cần quan tâm hơn nữa đến con cái.
Đừng để con cái ra suối, ra ngoài đường chơi, để đến lúc xảy ra mà hối hận không kịp.
Mặc dù từ đầu năm đến nay, địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hơn chục vụ đuối nước thương tâm ở trẻ em.
Thế nhưng hiện nay, tình trạng trẻ em miền núi.
Tự do vui chơi tại các khu vực nguy hiểm như lòng suối, lòng lề đường.
Những nơi có nguy cơ sạt lở cao vẫn diễn ra hết sức phổ biến như thế này.
Không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn thương tích cho các em.
Mà còn rất dễ khiến các em trở thành nạn nhân của các hành vi phạm tội.
Cháu rất muốn có chỗ để cùng các bạn vui chơi, nhưng không có chỗ nào để chơi cả.
Nên cháu phải cùng với các anh và em bé này đi chơi ở các bãi rác.
Bố mẹ chỉ dặn là không được chơi với người lạ, mới lại chơi ở đây quen rồi.
Nên cũng không thấy sợ nữa.
Một thực tế cho thấy, mỗi năm ở các bản làng, tỷ lệ nhà văn hóa ở cộng đồng đã được xây dựng.
Nhưng vẫn chưa thực sự đáp ứng được nhu cầu.
Điều này đang rất cần sự quan tâm hơn nữa của các cấp, các ngành.
Để tạo cho các em có một sân chơi lành mạnh, đúng nghĩa.
Giúp giảm thiểu các vụ tai nạn thương tích đối với trẻ em vùng cao.
Vâng, để không còn những tai nạn thương tâm xảy ra.
Để không còn cảnh tang thương mất mát cho các gia đình.
Bên cạnh việc các bậc phụ huynh quan tâm.
Đến con em mình hơn.
Thì thường xuyên hướng dẫn cho các em tránh xa những khu vực không an toàn.
Và không tham gia vào những trò chơi có thể gây nguy hiểm.
Vẫn rất cần sự quan tâm của các ngành các cấp trong việc đầu tư sân chơi cho trẻ em.
Đặc biệt là những trẻ em ở vùng sâu vùng xa, vùng miền núi.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tiếp tục thực hiện việc kiểm tra đánh giá tình hình triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Vào sáng ngày hôm qua.
Đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc đánh giá tình hình xây dựng nông thôn mới tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Trong đó trọng tâm là tập trung các nguồn lực tháo gỡ những khó khăn hiện nay.
Trong việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020.
Hiện nay toàn huyện Lạng Giang đã có 5 xã về đích nông thôn mới.
Còn 11 xã được lộ trình đến năm 2020 sẽ đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, tại một số xã nông thôn mới đang gặp khó khăn bởi tình trạng nợ đọng lớn.
Một số tiêu chí khó giữ vững như tiêu chí về môi trường, tiêu chí văn hóa và tiêu chí về an ninh trật tự.
tại các xã đang tiến hành xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thì vấn đề khó khăn nhất hiện nay là việc huy động nguồn kinh phí đầu tư đảm bảo tiêu chí về giao thông.
Thủy lợi, cơ sở vật chất văn hóa môi trường.
Từ những khó khăn cơ sở, đoàn công tác đã tập trung cho ý kiến xây dựng các giải pháp tháo gỡ.
Trong đó nhấn mạnh cần phải tập trung cao độ sức mạnh tổng hợp của toàn hệ thống chính trị.
Và sự đồng thuận tình nguyện từ cấp ủy chính quyền và nhân dân.
Nhất là việc huy động kinh phí xây dựng nông thôn mới.
Phần đầu năm 2017, Lạng Giang sẽ về đích trong chương trình xây dựng nông thôn mới.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bảy
Bộ mặt nông thôn nước ta đã có nhiều khởi sắc, cơ sở hạ tầng được đầu tư xây dựng kiên cố.
Đời sống của người dân từng bước được nâng cao.
Tuy nhiên, tại các địa phương vùng miền núi, việc xây dựng nông thôn mới vẫn còn là bài toán khó.
Vì mức hoàn thành các tiêu chí còn khá thấp, ghi nhận tại tỉnh.
Trong 20 ngày ra quân, Cảnh sát giao thông Quảng Nam đã phát hiện 149 trường hợp xe ben.
Chở vật liệu xây dựng vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó xử phạt hơn 100 trường hợp vi phạm, tổng mức phạt gần 230 triệu đồng.
Sau thời gian tập trung ra quân xử phạt quyết liệt, những ngày qua, tình trạng xe ben chở đất đá.
Vật liệu xây dựng giảm cả số lượng lẫn khối lượng hàng.
Hầu hết các xe chở hàng bằng hoặc dưới thành thùng.
Tuy nhiên, nạn xe quá tải vẫn có thể bùng phát trở lại nếu lực lượng này lơi lỏng.
Việc tuần tra kiểm soát xe trên đường.
Chính vì thế, cùng với việc tiếp tục tuần tra kiểm soát xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tuyên truyền các lái xe, chủ mỏ đất đá và các nhà xe.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, ổn định trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Một đoạn đường ngắn chỉ khoảng 20 mét trên tuyến giao thông nông thôn dọc theo sông Bạc Liêu, Cà Mau.
Đoạn qua ấp Trà Kha B, phường 8, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Nhưng do thi công dở dang mà đã gây ra gần 20 vụ tai nạn giao thông chỉ trong vòng 2 tháng qua.
Nhiều người dân ở đây cho biết tai nạn thường xảy ra vào buổi tối.
Khi người điều khiển phương tiện giao thông không chú ý nên cho xe chạy thẳng.
Và lao ngay xuống những đám cỏ vũng sình và sân bê tông phía trước.
Người bị tai nạn gãy tay gãy chân là chuyện bình thường mỗi khi tai nạn xảy ra ở đây.
Do vấn đề bồi hoàn giải tỏa với một số hộ dân gần đó chưa phù hợp nên đoạn đường này chưa được thi công.
Điều đáng nói là nhiều vụ tai nạn xảy ra trong thời gian dài như vậy.
Nhưng ở đây không hề có rào chắn hay biển báo hướng dẫn người dân đi đường vòng ra ngoài cho an toàn.
Để kiểm soát tốt tình hình trật tự an toàn giao thông trong những tháng cuối năm.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có chỉ đạo về việc tăng cường thực hiện một số giải pháp trọng tâm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Theo đó, yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, cơ quan, đơn vị chủ động triển khai thực hiện quyết liệt.
Các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong phạm vi đơn vị mình theo chỉ đạo của Chính phủ.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh.
Để thực hiện có hiệu quả các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông theo chủ đề xây dựng văn hóa giao thông.
Gắn với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thi hành công vụ với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Nhằm đạt được mục tiêu kiềm chế, giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí từ 5% đến 10% trong năm 2019.
Bên cạnh đó, lực lượng kiểm soát giao thông cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Chỉ đạo tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động của các tàu thuyền tại các cửa sông, cảng biển.
Tuyệt đối không để tàu thuyền rời cửa sông cảng biển khi điều kiện thời tiết không cho phép.
Nếu người dân chưa chuyển đổi giấy phép lái xe mô tô từ giấy bìa sang vật liệu PET thì phải thi sát hạch lại từ đầu.
Nên hơn một tháng nay.
Người dân các huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã đổ xô đến Sở Cảnh sát Giao thông Hà Tĩnh.
Để được cấp đổi giấy phép lái xe mới.
Có những ngày số lượng người dân đến Sở Giao thông Vận tải lên đến hàng trăm người.
Gây quá tải cho cơ quan chức năng và mất thời gian chờ đợi của chính người dân.
Theo ghi nhận, sáng và chiều ngày 11 tháng 10.
Hàng trăm người dân đã tập trung đến Sở Giao thông Vận tải để xin đổi giấy phép lái xe.
Từ vật liệu giấy bìa sang vật liệu giấy nhựa.
Gây cảnh quá tải, chen lấn xô đẩy tại trung tâm giao dịch một cửa.
Người dân đã tranh thủ mọi lúc, mọi nơi để hoàn thiện thủ tục.
Nhiều người đã phải chờ đợi từ sáng đến chiều mà vẫn chưa đến lượt nộp hồ sơ. Nói là 2016 này là hết hạn. Thì vì vậy bác phải ra mình cũng khẩn trương chứ, lấy quá này. Giờ cấp trăm quả này đổi có quả hạn này, quả hạn này phạt đó. Thì ngay đi đuổi ngay khác, đôn ngay khác đó. Sau khi dân tiếp nhận được chủ trương, tức là.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì đối với giấy phép lái xe ô tô mới phải đổi trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Còn đối với giấy phép lái xe mô tô, phải đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 mới hết thời hạn đổi.
Tuy nhiên hiện nay, một số đối tượng xấu đã lợi dụng mạng xã hội.
Và truyền miệng cho người dân gây tâm lý hoang mang.
Để giải quyết tình trạng chen lấn.
Xô đẩy ùn tắc tại trung tâm giao dịch một cửa.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh đã cho người giải thích.
Đồng thời cử thêm cán bộ hoàn thiện hồ sơ cho người dân.
Đặc biệt đối với những người ở các huyện xa đến.
Thông tin này nhầm lẫn là trên cái mạng Facebook và các cái văn là truyền tay nhau.
Mặc dù Sở Giao thông Vận tải đã có rất nhiều cái văn bản.
Thậm chí đã thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng qua báo chí.
Qua hệ thống loa truyền thanh.
Các chính quyền địa phương để giúp người dân nắm rõ hơn cái thông tin.
Về việc đổi giấy phép lái xe theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng tôi cũng tha thiết rằng người dân hãy bắt các cái thông tin.
Từ các cơ quan quản lý nhà nước, các nguồn tin chính thống.
Để thực hiện cái việc đổi giấy phép lái xe của mình nó có hiệu quả.
Và đảm bảo các quy định của nhà nước.